Chiều nay, phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án mua chế phẩm Redoxy 3C tiếp tục phần thẩm vấn.
Tại tòa, sau khi nghe chủ tọa phiên tòa thông tin lại lời khai của hai bị cáo đồng phạm là Nguyễn Trường Giang.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic, viết tắt là công ty Arctic.
Và Võ Tiến Hùng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung phủ nhận cáo buộc mình chỉ đạo công ty thoát nước mua chế phẩm Redoxy 3C qua công ty Arctic.
Trong chiều nay, hội đồng xét xử dành thời gian để các luật sư bào chữa được tham gia thẩm vấn thân chủ của mình.
Và các bị cáo liên quan. Sáng mai, phiên tòa tiếp tục.